Dự báo trong ngày và đêm nay, gió đông nam trên khu vực yếu hơn, mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực Bắc Bộ, ban ngày trời tạnh ráo có nắng, nên nhiệt độ trong ngày hôm nay được dự báo sẽ tăng hơn so với trưa chiều hôm qua khoảng từ 2 đến 3 độ, dao động ở mức từ 30 đến 33 độ.
Một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, trong ngày hôm nay cùng với sự suy yếu của trường gió Đông Nam nên thời tiết trên khu vực được dự báo sẽ ổn định hơn.
Buổi sáng trời vẫn còn nhiều mây, có mưa ở một vài nơi.
Tuy nhiên về gần trưa mưa giảm, toàn vùng khô ráo, có nắng nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay cũng tăng lên ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời có mây thay đổi, ngày có nắng, mưa rào chỉ xảy ra cục bộ trong chiều tối và đêm nhưng với cường độ yếu. Nền nhiệt trên khu vực trong ngày hôm nay tại đây có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến ở mức từ 32 đến 34 độ.
Trạng thái tạnh giáo có nắng vào ban ngày cũng là thời tiết được dự báo cho các tỉnh thành thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Và với tiết trời nắng sớm, nhiệt độ trưa chiều trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo sẽ tăng cao, phổ biến ở mức từ 29 đến 32 độ cho khu vực Tây Nguyên và 32 đến 34 độ cho các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Sau đó về chiều tối mưa rông sẽ quay trở lại trên khu vực, tuy nhiên chỉ ở một vài nơi, lượng không nhiều, vì thế sẽ không ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động dân sinh tại đây.
Trên biển, dự báo trong từ 2 đến 3 ngày tới, thời tiết trên các vùng biển sẽ diễn ra tương đối tốt.
Mưa rông thì chỉ xảy ra một vài nơi nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng. Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.